Liên quan đến vụ việc một lái xe điều khiển ô tô đâm vào hai chiến sĩ cảnh sát giao thông khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ truy tìm, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã tạm giữ hình sự lái xe Phạm Đình Huân, 20 tuổi.
Trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra, Phạm Đình Huân đã không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc vượt vị trí kiểm soát.
Sau đó đánh lái đâm trực diện vào các đồng chí Nguyễn Duy Trinh và Nguyễn Văn Hải.
Làm hai đồng chí bị thương rồi bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, Huân đã khai nhận hành vi của mình.